các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trong các ngày từ 25 đến 28 tháng 5, các khu vực trong tỉnh Yên Bái vẫn có khả năng tiếp tục có mưa, mưa vừa và có nơi mưa to đến rất to. Lũ quét và sạt lở đất nguy cơ cao xảy ra ở khu vực vùng núi, khu vực vùng thấp.
Trước tình hình trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái vừa có công điện hỏa tốc về việc đối phó với các tình huống mưa lũ và sạt lở đất.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu các sở ngành, thành viên Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, Ủy ban Nhân dân các huyện.
Thị xã, thành phố. Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, cảnh báo kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền và đến người dân.
Đặc biệt là các khu vực ven sông suối, hạ lưu các hồ đập, bố trí lực lượng trực canh gác tại các vị trí ngầm, tràn, đường qua suối để hướng dẫn giao thông đảm bảo an toàn.
Tăng cường kiểm tra các điểm có nguy cơ sạt lở, lũ ống, lũ quét và các công trình hồ đập, hệ thống đê điều trên địa bàn, tổ chức trực ban nghiêm 24 trên 24 giờ.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để ứng cứu khi có yêu cầu.
Còn tại Hà Nội, thưa quý vị, trận mưa lớn vào đêm qua và rạng sáng nay đã khiến cho rất nhiều những tuyến phố của Hà Nội đã ngập nặng và giao thông hỗn loạn.
Người dân đã gặp nhiều thiệt hại nặng vì phương tiện bị ngập và chìm sâu trong nước.
Và hiện nay mặc dù là nước đã rút, tuy nhiên thì trời vẫn còn nhiều mây và có thể sẽ còn có mưa lớn.
Vì vậy người dân cần cẩn trọng để lựa chọn các tuyến đường khi có nhu cầu đi lại.
Để tránh những nơi ngập lụt.
Do mưa quá lớn, nước ngập sâu nên tài xế của chiếc xe này đã không thể điều khiển xe đi đúng đường.
Chiếc xe mất đà và trôi xuống hồ Hoàng Cầu.
Ở nhiều tòa nhà cao tầng, do hệ thống tiêu thoát nước xung quanh quá kém nên nước đã tràn vào hầm để xe.
Tòa nhà Simco Sông Đà ở phường Vạn Phúc, nước ngập kín hầm.
Theo ghi nhận của chúng tôi, ở những điểm ngập úng có hàng chục chiếc xe hơi đắt tiền đã bị ngâm trong nước.
Thiệt hại mà chủ xe phải gánh chịu là không nhỏ.
Chúng tôi thấy là bây giờ như này, hàng năm, hàng tháng, hàng quý, lệ phí giao thông, lệ phí bảo trì đường bộ.
Chúng tôi vẫn đóng không thiếu một cái gì cả.
Mà đến bây giờ mưa có một tí thôi mà đã ngập như Hà Nội như sông thế này.
Thì chúng tôi là người thủ đô, thấy khổ quá.
Vậy thì anh có kiến nghị gì không ạ?
Nghĩ là các cơ quan chức năng phải có cái phương pháp nào giải quyết về vấn đề úng ngập ở Hà Nội.
Trong mùa mưa lũ này.
Không có thì như này thì Hà Nội thành biển chứ không phải thành sông.
Không chỉ gây thiệt hại về phương tiện, hàng nghìn hộ dân ở những nơi gần ao hồ bị nước tràn vào nhà gây hư hại tài sản.
Ở nhiều tuyến đường cả ở nội đô và ngoại thành, ngập úng còn gây ra tình trạng ách tắc.
Nên giao thông hỗn loạn, nhiều người dân phải bỏ mất cả buổi làm.
Quốc lộ 6 từ huyện Chương Mỹ đi vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Nước ngập sâu, tắc kéo dài khoảng 5 đến 6 km.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ vào ban ngày sẽ không quá cao, chỉ phổ biến ở mức 30 đến 33 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa xảy ra ít hơn.
Chỉ xuất hiện cục bộ tại một số tỉnh phía Nam như là Bình Thuận hay Khánh Hòa.
Ban ngày trời có nắng vừa phải với nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng 35 độ.
Thời tiết nói chung ít tác động đến các hoạt động dân sinh.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 26 đến ngày 28, mây.
Đổi đến nhiều mây, có mưa, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 21 đến 33 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ, trong 3 ngày tới, gió Tây Nam hoạt động với cường độ khá mạnh.
nên mưa dông tại khu vực này tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Có nơi sẽ xuất hiện lượng mưa vừa, mưa to và dông.
Đặc biệt là ở các tỉnh ven biển như là Cà Mau hay là Kiên Giang.
Cần đề phòng các hiện tượng như là tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày tại khu vực có xu hướng giảm nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất ngày từ 31 đến 34 độ.

cần đề phòng các hiện tượng như tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông